Chóng vào cuộc để thực hiện công tác bảo hộ công dân, phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, các địa phương và cảnh sát của Anh để nắm thông tin, hỗ trợ xác minh danh tính đối với các trường hợp được cho là mất tích tại Anh. Báo Thế giới và Việt Nam có bài viết Bảo hộ công dân tại Anh nhanh chóng, chặt chẽ trên tinh thần hỗ trợ công dân hết sức. Trao đổi bên hành lang Quốc hội sáng ngày 29 tháng 10, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cho biết.
Tổng đài Bảo hộ Công dân đã tiếp nhận thông tin của 14 gia đình đề nghị hỗ trợ xác minh tìm kiếm người thân bị mất tích tại Anh.
Cục lãnh sự đã liên hệ trực tiếp và hướng dẫn gia đình các thông tin cần cung cấp để đẩy nhanh việc xác minh.
Đồng thời đề nghị các gia đình phối hợp cung cấp các thông tin cập nhật về người thân nếu có tại Anh để kịp thời xử lý.
Báo Lao động có bài viết đáng chú ý, phải lên phương án nếu các tỉnh Nam Bộ ngập trong nước ở đỉnh triều năm 2000.
Một nghiên cứu của các nhà khoa học thuộc tổ chức khoa học có trụ sở tại Mỹ thực hiện vừa được công bố mới đây đã đưa ra các cảnh báo sốc rằng.
Các tỉnh Nam Bộ trong đó có thành phố Hồ Chí Minh gần như ngập dưới nước ở đỉnh chiều năm 2000.
Thông tin được đưa ra đúng vào thời điểm.
những ngày này người dân tại thành phố hồ chí minh và các tỉnh nam bộ trong đó có thành phố hồ chí minh gần như ngập dưới nước ở đỉnh chiều năm hai nghìn năm mươi
Cửu Long đang phải chống chọi với cảnh ngập lụt khi mà triều cường liên tiếp vượt báo động 3, đạt đỉnh hơn 1,7 mét.
Với diễn biến phức tạp của thời tiết thì dự báo về khả năng phần lớn Nam Bộ bị chìm dưới đỉnh triều cường vào năm 2050 là điều hoàn toàn có thể xảy ra.
Nếu như chúng ta không có những giải pháp phòng chống ngay từ bây giờ.
Tiếp tục thông tin về cơn bão số 5 trên nhiều báo số ra ngày hôm nay.
Bão số 5 đổ bộ các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Huy động tổng lực ứng phó, hơn 50 chuyến bay bị chậm hủy chuyến.
Thành phố Hồ Chí Minh sẵn sàng phương án di rời dân xã đảo Thạnh An, Cần Giờ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, tối ngày 30 tháng 10, ở Lý Sơn, Quảng Ngãi đã có gió giật cấp 9.
An Nhơn, Bình Định, giật cấp 10, Hoài Nhơn, Bình Định, giật cấp 9, Quy Nhơn, Bình Định, giật cấp 8.
Ngày 30 tháng 10, các tỉnh thành phố khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên tiếp tục ra soát kiểm đếm tàu thuyền.
Đã hướng dẫn cho hơn 56.715 phương tiện tránh bão.
Xin được chuyển sang thông tin tiếp theo trên các báo khác.
Giá mua mía của các nhà máy đường liên tục giảm trong những năm qua khiến cho người trồng mía thua lỗ nặng.
Nguyên nhân chính là do lượng đường nhập lậu về quá nhiều, nhưng các cơ quan chức năng vẫn đang bất lực trong việc kiểm soát.
Cây mía chết với đường lậu là bài viết trên báo Tuổi Trẻ.
Theo các chuyên gia mía đường, từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Thuế nhập khẩu đường từ khu vực ASEAN sẽ được bãi bỏ.
Sẽ càng tạo thêm gánh nặng cho ngành mía đường của nước ta để cạnh tranh.
Đường nhập lậu sẽ giảm đi nhưng vẫn còn và tiếp tục đe dọa khoảng 1 triệu nông dân trồng mía trong cả nước.
Nếu như công tác phòng chống buôn lậu không có những giải pháp căn cơ và quyết liệt hơn so với hiện nay.
Báo Thanh Niên có bài phản ánh mối nguy từ 1,8 triệu tấn nhôm bí mật vào Việt Nam.
Tổng cục Hải quan cho biết.
Đã chặn đứng 1,8 triệu tấn nhôm Trung Quốc nhập về Việt Nam để giả mạo xuất xứ nhằm xuất khẩu sang Mỹ và các nước.
Ước tính giá trị khoảng 4,3 tỷ đô la Mỹ.
Vụ việc do một tập đoàn có công nghệ dây chuyền nhưng lại nhập khẩu nhôm thỏi, nhôm thanh, nhôm bán thành phẩm.
Nhằm đưa ra các sản phẩm để xuất khẩu đi Mỹ và một số nước khác nhằm hưởng lợi thế từ chênh lệch thuế suất.
Thưa quý vị và các bạn, việc tổ chức cho học sinh tham gia học ngoại khóa ngoài nhà trường cũng.
Ẩn những nguy cơ và thực tế là đã xảy ra một số tai nạn thương tâm.
Vào tháng 4 năm 2018, một học sinh ở quận Tây Hồ, Hà Nội đã tử vong khi đi học ngoại khóa tại tỉnh Hòa Bình.
Tháng 3 năm 2019, xe chở đoàn cán bộ giáo viên học sinh của một trường học ở tỉnh Nghệ An đi dã ngoại.
Đã gặp tai nạn khiến cho ba học sinh bị thương.
Và trước đó, vào tháng 4 năm 2017, thì hai học sinh của tỉnh Nghệ An đã bị đuối nước khi đi chụp ảnh kỷ yếu.
Chặn nguy cơ rủi ro cho học sinh khi học ngoại khóa.
Là bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Tháng 11 là thời điểm mà các trường học tại Hà Nội tổ chức cho học sinh học tập ngoại khóa như đi dã ngoại trải nghiệm.
Đây là hoạt động có nhiều ý nghĩa nhưng cũng tiềm ẩn những nguy cơ gây ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng của học sinh.
Trước vấn đề này, ngành giáo dục Hà Nội đã chỉ đạo các trường có giải pháp hiệu quả.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ rủi ro cho học sinh khi học ngoại khóa.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên trang 5.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.